Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương đã gửi thư tham vấn và yêu cầu loại trừ Việt Nam ra khỏi ba cuộc điều tra tự vệ của Philippines đối với một số sản phẩm thép.
Theo các số liệu nhập khẩu cập nhật ở thời điểm hiện tại, thì Cục Phòng vệ Thương mại cho rằng.
Kim ngạch nhập khẩu các sản phẩm thép mạ kẽm, thép mạ nhôm kẽm và thép phủ màu của Philippines từ Việt Nam ở mức không đáng kể.
Đủ điều kiện để được loại trừ khỏi các biện pháp tự vệ của Philippines căn cứ theo quy định tại Hiệp định tự vệ.
Và các phán quyết liên quan của cơ quan giải quyết tranh chấp WTO.